Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Điện Biên vừa ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở và nơi làm việc đối với Vì Văn Biến, Phó Chủ tịch UBND xã Thanh Hưng, huyện Điện Biên về tội tham ô tài sản.
Trước đó vào ngày 15 tháng 6 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Điện Biên đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự tham ô tài sản xảy ra tại xã Thanh Hưng, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Theo kết quả điều tra ban đầu xác định, Vì Văn Biến đã lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao, lập khống chứng từ thanh toán tiền thuê máy lu, máy xúc của hạng mục làm đường giao thông nội đồng thuộc dự án dồn điền đổi thửa đất sản xuất nông nghiệp xã Thanh Hưng, huyện Điện Biên từ năm 2018 để chiếm đoạt số tiền hơn 123 triệu đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Điện Biên đang hoàn tất hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.